Được mệnh danh là vựa lúa trái cây của cả nước, những năm qua, biến đổi khí hậu, đặc biệt là hạn mặn diễn ra liên tiếp.
Khiến cho nhiều diện tích đất nông nghiệp bị nhiễm mặn không thể cấy lúa, thậm chí là không thể trồng cây ăn trái.
Vì vậy, để thích ứng với biến đổi khí hậu, nhiều địa phương đã chủ động chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất, tìm các loại cây trồng phù hợp, thích ứng hiệu quả với hạn mặn.
Câu chuyện tại tỉnh Hậu Giang mà chúng tôi đề cập đến ngay sau đây là một minh chứng.
Trước diễn biến phức tạp của biến đổi khí hậu, hạn hán xâm nhập mặn đã trở thành nỗi lo của bà con nông dân trên địa bàn đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó có tỉnh Hậu Giang. Và trong suy nghĩ của mỗi người luôn trăn trở làm sao để thích nghi với sự thay đổi này.
Vậy là sau thời gian tìm tòi, nhiều nông hộ ở huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã mạnh dạn chuyển đổi cây trồng.
Nhằm nâng cao hiệu quả sử dụng đất nông nghiệp.
Cách làm riêng, từng bước sống chung với hạn mặn.
Rút kinh nghiệm từ những năm trước, ông Lê Văn Trong ở xã Vĩnh Viễn A, huyện Long Mỹ đã có sự chuẩn bị sẵn sàng chủ động hơn trong mọi điều kiện thời tiết.
Dù nắng hạn hay nước mặn xâm nhập kéo dài thì vườn cây ăn trái của ông vẫn xanh tốt, đơm hoa trĩu quả.
Đó là nhờ vào các biện pháp chữ nước ngọt, ngăn mặn hiệu quả của gia đình.
Có gần 1 hectare đất nhưng ông chỉ sử dụng khoảng 50% diện tích.
Trồng cây, phần còn lại ông đắp bờ cao và bao kín lại, đào ao để vừa trữ nước ngọt vừa nuôi cá. Mình cũng mới tập trồng thành thử ra. Như nãy cháu đi thấy đó là cái những cái bọc ra có nó nhiều chặn như vậy, đường vô đường ra đó, thì thí dụ cũng như nó có lỡ mà mình sơ sức mà nếu nước mặn.
Cái khung nào đó thì mình có cái xử lý đó được, còn cái trong kia nó không bị ảnh hưởng. Nó ngăn ra làm hai ba chặn. Rồi bọng đi vào, bọng vào, bọng ra. Cũng có cái chuẩn bị motor, bởi vì mình đây sống đây thì cũng có cây nước, giếng khoan nước để mình xài hàng ngày đó. Khi mà thích ứng trời nắng mà mình thấy nó giật xuống dưới khoảng chừng một tấc nước không dưới cái mực nước mình quy định đó thì mình bơm châm thêm hoài, không có để cho nó cạn kiệt.
Còn đây là hình ảnh vườn mãng cầu xiêm trồng sen khóm của gia đình ông Lê Út Cưng, xã Vĩnh Viễn A, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Sống ở nơi chịu ảnh hưởng nhiều nhất khi hạn mặn xâm nhập, nên để bảo vệ vườn cây ăn trái của mình.
Ông Cưng đã tranh thủ.
Nạo vét kênh mương trữ nước ngọt để đảm bảo đủ nước tưới cho vườn cây phát triển xanh tốt.
Ngoài ra, ông còn tự chế ra chiếc máy bơm nước tưới di động để phục vụ tưới cho cây.
Không chỉ tiết kiệm được nước tưới, nhiên liệu mà còn tốn ít thời gian và công sức lao động.
Trước hết là mình sên mương sâu cho thông thoáng, rồi sau đó thì sắp có nước mặn tràn về đó.
Thì ta thả nước vào vườn tương đối đầy đủ.
Rồi sau đó rồi.
Đậy bọng trong đọng ngoài, bọng ngoài cho kỹ để mà nước mặn không tràn vào.
Và nước ngọt ở trong cũng không có ra được để mà tưới tiêu không bị ảnh hưởng tới cây trồng.
Trong những năm qua cũng như là năm
Về cái nước mặn nó về trong cái khu vực xã Vĩnh Viễn A.
Thì bước đầu thì chúng tôi cũng tuyên truyền vận động bà con nhân dân.
Theo thường xuyên theo dõi cái nồng độ mặn.
Thứ nhất, thứ hai nữa là củng cố cống đập, rồi nạo vét kinh mương.
Để chúng ta tích trữ nước ngọt và đảm bảo cho cái nước mặn nó không vào trong cái khu vực sản xuất của mình.
Và cũng từ những cái năm nước mặn tràn về.
Thì hiện nay thì bà con cũng sống chung với cái nước mặn.
Tranh thủ rồi né tránh các cái cây trồng mà ngắn ngày mà sử dụng nước nhiều.
Cho nên là bà con trong cái việc sản xuất cũng đảm bảo không để là thiệt hại xảy ra trên địa bàn.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình biến đổi khí hậu, hạn hán kéo dài, nước mặn xâm nhập như hiện nay.
Bên cạnh những giải pháp mang tính dài hơi của các ngành chức năng.
Thì việc thay đổi nhận thức, tư duy của người nông dân trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Và áp dụng các biện pháp chữ nước ngọt, bảo vệ mùa màng cũng chính là cách mà bà con dần dần tự thích nghi.
Từng bước tiến đến sống chung.
Với hạn mặn. Thời gian qua, nhiều nông dân ở đồng bằng sông Cửu Long không chỉ mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Vật nuôi theo hướng thích ứng với biến đổi khí hậu mà còn biết áp dụng những mô hình sản xuất tiên tiến.
Để mang lại thu nhập cao gấp nhiều lần so với sản xuất truyền thống.
Mô hình trồng dưa lưới của nông dân Võ Văn Trưng ở ấp Tân Long B, xã Bình Thành, huyện Phụng Hiệp.
Tại tỉnh Hậu Giang là một ví dụ.
Thế làm lúa cũng không khá, lại luôn gặp phải khó khăn về.
Nước nên cách đây 3 năm, ông Võ Văn Trưng, xã Bình Thành, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Đã lặn lội đến nhiều tỉnh như Bình Dương, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Để tìm tòi, học hỏi mô hình sản xuất nông nghiệp mới về áp dụng trên đồng đất của mình.
Đồng thời, tích cực nghiên cứu nhu cầu thị trường, tìm kiếm đối tác tiêu thụ sản phẩm sau thu hoạch.
Cuối cùng, ông Trưng đã chọn mô hình sản xuất nông nghiệp theo hướng ứng dụng công nghệ cao để trồng dưa lưới.
Sau khi ươm hạt dưa thành cây con tại một góc nhà lưới, ông tiến hành trồng mỗi cây dưa vào một bầu chứa 4 lít giá thể.
Chủ yếu là xơ dừa, nên bộ rễ của cây dưa hoàn toàn không tiếp xúc với nền đất lúa trước đây.
Mỗi một bầu dưa đều có cắm sẵn một vòi tưới nhỏ giọt nối với nhánh dây rẽ được gắn cố định vào đường dây chính bằng nhựa dẻo đã lắp đặt khắp khu nhà kính.
Quy trình vận hành tưới thông qua việc thiết lập tần suất dưới 10 lần trên một ngày.
Và mỗi lần kéo dài khoảng 2 phút.
Với cách tưới này, ông Trưng tiết kiệm hơn 80% lượng nước so với cách tưới truyền thống.
Điều tiện lợi khác nữa là lượng nước tưới trữ trong các thùng nhựa composite có thể tích lên đến 2.000 lít nước.
Được pha chế với nhiều hợp chất hữu cơ cần thiết đảm bảo yêu cầu dinh dưỡng cho từng giai đoạn phát triển của cây.
Với hơn 8 công đất luân phiên trồng 4 vụ dưa lưới, mỗi năm ông Trưng thu về lợi nhuận gần 2 tỷ đồng.
Trung bình một công mình thu hoạch nó khoảng 2 tấn rưỡi tới 3 tấn.
Trung bình chung của các loại dưa nó khoảng cỡ 35 ngàn, từ 30 tới 35, nó dao động trong khoảng đó.
Chủ yếu mình hợp đồng với mấy công ty nó chuyên về dưa lưới đó, nó tới ngày nó thu hoạch, nó bao tiêu mình.
Mỗi một hecta vậy mình luân phiên trong vòng chu kỳ nó là 2 tháng. Mình.
Tuần nào mình cũng có thu hoạch hoặc là hai.
Mình thu hoạch một lần. Thì so nói về hiệu quả kinh tế hiện nay là rất có lãi so với tất cả những cái mô hình mà đối với trồng màu.
Đó thì tiếp tục là nhân rộng cũng như vận động cho bà con khác mà để làm cái mô hình này.
Không những đối với dưa lưới mà kể cả các loại rau màu khác mà trồng ở trong nhà lưới là hiệu quả.
Theo ông Võ Văn Trưng, hiện nay trái dưa lưới do ông sản xuất tiêu thụ mạnh tại các siêu thị trong nước.
Hướng tới, ông sẽ áp dụng quy trình sản xuất theo tiêu chuẩn GlobalGAP.
Để xuất khẩu ra thị trường ngoài nước.
Thưa quý vị và các bạn, một trong những giải pháp quan trọng để ứng phó với biến đổi khí hậu đó là công tác dự báo.
Để kịp thời đưa ra dự báo về độ mặn làm cơ sở để chỉ đạo sản xuất cho phù hợp.
Nhiều địa phương đã chú trọng đầu tư hệ thống đo độ mặn.
Qua đó giúp cho công tác dự báo được chính xác, giảm được thiệt hại cho sản xuất.
Đây là hệ thống đo độ mặn từ xa của trạm thủy lợi thành phố Vị Thanh.
Mới được lắp đặt thí điểm tại Kinh Lầu thuộc xã Hỏa Tiến, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Điểm mà mặn có thể xâm nhập đầu tiên từ sông Cái Lớn vào hệ thống kênh nội đồng.
Hệ thống đo độ mặn này rất tiện lợi vì có thể đo độ mặn mọi lúc, mọi nơi thông qua máy tính hoặc điện thoại.
Nó gồm cái hệ thống đo mặn và kết nối với cái camera.
Trên cơ sở đó nó sẽ dữ liệu đo quan trắc mặn.
Đưa về cái hệ thống máy tính, rồi sau đó thì máy tính xử lý bằng cách là từ một cái điểm, và sau đó thì nó nội suy ra các điểm khác.
Trên đó thì trạm thủy lợi cũng đã khoanh những cái vùng diện tích, từ đó nó sẽ cảnh báo những vùng nào bị nhiễm mặn.
Từ đó nó cũng đưa ra là nên là cảnh báo và đóng những cái cống nào để phù hợp với từng cái thời điểm mà mặn xâm nhập của địa phương.
Mặc dù độ mặn.
Đo được từ đầu năm đến nay ở huyện Long Mỹ và thành phố Vị Thanh thấp hơn so với cùng thời điểm năm 2015 và 0.1 thì nó nội oxy ra các cái điểm khác nè, nhưng tên đường của anh
Nhưng các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương tỉnh Hậu Giang cũng đang chủ động thực hiện các giải pháp phòng chống hạn hán xâm nhập mặn.
Thường xuyên theo dõi diễn biến tình hình xâm nhập mặn trên địa bàn mình.
Đồng thời cập nhật những dự báo, dự thính của các cơ quan chuyên môn cấp trên.
Chỉ đạo bộ phận chuyên môn rà soát hệ thống đê.
Cống ngăn mặn, kịp thời vận hành cái hệ thống cống ngăn mặn trên địa bàn mình để chủ động ngăn mặn vào địa bàn mình.
Chỉ đạo các báo đài ở huyện cũng như là tới xã phường tăng cường cái thời gian phát sóng về tình hình diễn biến xâm nhập mặn.
Cũng như là khuyến cáo người dân có cái động tác là nạo vét kênh mương để trữ nước ngọt.
Cũng như là chuẩn bị các dụng cụ để trữ nước ngọt để làm sao đảm bảo phục vụ cho công tác hạn mặn.
Cũng như là sinh hoạt của người dân trong thời gian tới.
Hiện tỉnh Hậu Giang cũng đã đề nghị các địa phương tập trung chủ động các giải pháp trong phòng chống hạn hán và xâm nhập mặn theo kế hoạch.
Trong đó đẩy mạnh việc kiểm tra, rà soát hệ thống đê bao, cống, đập ngăn mặn.
Để khi có mặn ở mức 1,5 phần nghìn thì tiến hành đóng tất cả các dòng kênh vào nội đồng.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân sử dụng các dụng cụ tích chữ nước ngọt.
Nhằm đảm bảo đủ nước sinh hoạt và phục vụ sản xuất.
Thưa quý vị và các bạn, ứng phó với biến đổi khí hậu là một bài toán lâu dài.
Đòi hỏi sự vào cuộc không chỉ của các cơ quan chức năng, các nhà khoa học.
Mà cần sự năng động, thích ứng của mỗi người dân.
Bởi với nhiều hình thái khó lường từ hạn mặn cho đến ngập úng.
Đồng bằng sông Cửu Long đang đứng trước những thách thức lớn để duy trì vai trò là vựa lúa.
Vựa trái cây lớn nhất trên cả nước, bảo đảm an ninh lương thực và xuất khẩu.
Vì vậy, về lâu dài, cần có những quy hoạch tổng thể và chi tiết cho các vùng chịu ảnh hưởng.
Có sự đầu tư nguồn lực phù hợp phục vụ sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Chương trình được phát sóng định kỳ vào lúc 18 h thứ năm và phát lại vào lúc 7 h 30 phút thứ.
Sáu, 13 h 15 phút thứ bảy hàng tuần trên truyền hình nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.